Nhằm kịp thời nắm bắt tình hình lũ về tại các địa phương, vừa qua, lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã có chuyến khảo sát tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ, đồng thời chỉ đạo nhiều giải pháp chủ động phòng ngừa.
Theo báo cáo, vụ thu đông năm nay, huyện Vĩnh Thạnh đã xuống giống khoảng 21.000 ha lúa, hơn 1.200 ha hoa màu cây trái.
Tuy nhiên, do tình hình mưa lũ thời gian vừa qua, huyện đã thiệt hại và phải xạ lại hơn 160 ha lúa, thiệt hại từ 50% đến 100%.
Đối với 13,9 hectare rau màu, với tình hình lũ lên như hiện tại, có khả năng gây thiệt hại hơn 2.700 hectare lúa, 25 hectare rau màu.
Để đối phó với tình hình lũ về, lãnh đạo thành phố yêu cầu địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, họp dân, thường xuyên theo dõi tình hình lũ.
Phân công lực lượng trực 24 trên 24 giờ, chuẩn bị đầy đủ.
Các phương tiện ứng cứu như máy bơm để kịp thời xử lý tình hình lũ lớn có thể xảy ra trong thời gian tiếp theo.